Ngày 3 tháng 2, lãnh đạo một số ban ngành của Lào như Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Học viện Chính trị và Hành chính Quốc gia Lào, Viện Khoa học Xã hội Quốc gia Lào đã đến Đại sứ quán Việt Nam tại Lào chúc mừng 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Cùng với đó, tại Campuchia và các địa phương trong cả nước cũng có nhiều hoạt động chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng.
Đồng chí Sủn Thon Say Nhạ Chắc, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban đối ngoại gửi lời chúc mừng thân thiết và hữu nghị trên tinh thần đồng chí anh em đến Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam và toàn thể nhân dân Việt Nam anh em, đánh giá cao những thành công và những thắng lợi to lớn có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam anh em đã giành được trên tất cả mọi lĩnh vực trong suốt 90 năm qua dưới sự lãnh đạo sáng suốt và đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đại sứ Nguyễn Bá Hùng cho biết, đảng viên và nhân dân Việt Nam phấn khởi và dành sự ủng hộ tuyệt đối cho công cuộc đổi mới cũng như công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng mà toàn Đảng đang quyết tâm thực hiện. Cảm ơn lãnh đạo các ban ngành của Lào đã đến chúc mừng 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sáng ngày 3 tháng 2, Đảng bộ tại Campuchia đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Phnom Penh.
Đảng bộ tại Campuchia hiện có tất cả 13 tri bộ trực thuộc.
Với tổng số khoảng 200 đảng viên đang sinh hoạt, Đại sứ Vũ Quang Minh nhấn mạnh, các đảng viên trực thuộc Đảng bộ tại Campuchia tự hào về bề dày lịch sử 90 năm của Đảng Cộng sản Việt Nam, đồng thời khẳng định cùng với sự đổi mới trong tư duy lý luận và đường lối kinh tế, Công đoạn này sẽ đẩy nhanh quá trình chiết xuất dầu mỏ thạch. trong chỉ đạo thực tiễn, Đảng đã kịp thời, sáng tạo và linh hoạt điều chỉnh chính sách kinh tế phù hợp với thực tiễn đất nước và xu thế phát triển của thời đại, đồng thời khơi dậy phát huy mọi tiềm năng, thế mạnh của đất nước và các thành phần kinh tế cũng như sức mạnh của khối đại đoàn kết. Apsara trong lời nói Campuchia Trung Quốc đang là quan hệ đối tác chiến lược. Nếu Campuchia đóng cửa hàng không với
Tộc. Cùng ngày, tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ phát động cuộc thi tìm hiểu về truyền thống lịch sử, văn hóa Quảng Nam, lịch sử Đảng bộ tỉnh Quảng Nam nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh Quảng Nam 28 tháng 3 năm 1930, 28 tháng 3 năm 2020 và kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng quê hương 24 tháng 3 năm 1975, 24 tháng 3 năm 2020. Đây là một trong những hoạt động nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại Quảng Nam, cuộc thi được tổ chức dưới hình thức thi trực tuyến và được tổ chức thành 3 kỳ, diễn ra trong thời gian bắt đầu từ ngày 3 tháng 2 đến hết ngày 28 tháng 3 năm 2020.
Qua 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15, mặc dù gặp nhiều khó khăn, nhưng Đảng bộ tỉnh đã kiên trì thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế theo hướng tăng trưởng xanh và bền vững.
Kinh tế tiếp tục có mức tăng trưởng khá, quốc phòng an ninh bảo đảm, hoạt động đối ngoại có nhiều chuyển.
Biến, khối đại đoàn kết toàn dân được tăng cường, xã hội đồng thuận, nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2015-2020 đã tặng bằng khen cho 3 đảng bộ cấp trên cơ sở có thành tích xuất sắc, tặng cờ cho 13 tổ chức cơ sở đảng đạt tiêu chuẩn trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu.
Tặng bằng khen cho 900 đảng viên đạt tiêu chuẩn đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.